Và đi đến nhiều nơi như là chợ, tiệm thuốc và có đi lễ nhà thờ cùng người thân.
Những thông tin trên đã khiến nhiều người dân trên địa bàn hoang mang, đồn đoán rằng toàn xã sắp bị cách ly.
Và đã có nhiều người bị lây bệnh, gây mất an ninh trật tự cũng như là khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh tại địa phương.
Sau mười tháng xác lập chuyên án, từ tháng 10 năm 2019, Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ 13 đối tượng.
Thuộc hai băng ổ nhóm cùng nhiều vũ khí và công cụ hỗ trợ.
Nhiều tài liệu có liên quan. Đây là các băng ổ nhóm gây nhức nhối trong dư luận và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Bằng việc sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện đối tượng Lê Bá Kiên.
Tức Kiên Quỳnh có biểu hiện hoạt động bảo kê, bốc xếp hàng hóa trái phép trên tuyến biên giới và hoạt động tín dụng đen.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 3 tháng 8, lực lượng trinh sát đã phát hiện tại khu vực huyện Bảo Thắng.
Nhóm đối tượng của Kiên Quỳnh có hành vi sử dụng súng dao kiếm để giải quyết mâu thuẫn với nhóm đối tượng Lê Nam Cao.
Các lực lượng đã bắt giữ 13 đối tượng thuộc hai băng nhóm nói trên.
Khám xét nhanh tại nơi ở và hiện trường của vụ thanh toán lẫn nhau, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều tang vật gồm 7 khẩu súng các loại, 105.
Viên đạn, 11 vỏ đạn, 41 dao kiếm, hai đoạn dây cháy chậm, 3 kíp nổ, 1 kg chất dẻo nghi là thuốc mìn, hai khóa số 8, 7 xe ô tô, 3 xe máy.
Cùng nhiều tài liệu có liên quan. Hiện nay phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai đã tạm giữ 5 đối tượng, truy bắt các đối tượng có liên quan.
Liên quan đến việc xử lý các đối tượng trong nhóm hoạt động cho vay nặng lãi, bắt giữ con nợ nhằm cướp tài sản xảy ra tại địa bàn thị xã Kinh Môn.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 đối tượng có liên quan.
Ba đối tượng bị khởi tố bắt giam gồm Nguyễn Văn Xanh, Ngô Văn Trung, Tạ Quang Du, cả ba đều trú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Trước đó vào đầu năm 2018, anh Trần Đức Khu có vay của Xanh số tiền là 10 triệu đồng với lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày.
Sau khoảng 6 tháng vay, anh Khu đã trả được tiền gốc cho Xanh, còn tiền lãi không trả được. Đến ngày 30 tháng 7, qua hai lần chốt sổ, tiền vay nợ đã lên đến 45 triệu đồng.
Bức xúc vì không đòi được tiền, vào chiều ngày 4 tháng 8 khi thấy anh Khu đi xe máy trên đường.
Trung và Du đã báo cho Xanh, sau đó yêu cầu Khu vào quán bia của Trung để thanh toán về số tiền trước đó.
Tại đây Khu đã bị ba đối tượng đánh đập và yêu cầu Khu gọi điện về nhà cho vợ mang tiền đến trả.
Đến 20 giờ cùng ngày, trong khi đang nhận tiền của vợ anh Khu mang đến trả thì cả ba đối tượng bị lực lượng công an tỉnh bắt giữ.
Một ổ nhóm đánh bạc vừa bị công an thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An triệt phá và bắt giữ 9 đối tượng, thu gần 100 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Đáng nói là các đối tượng tham gia đều là phụ.
Nữ nhiều tuổi không có nghề nghiệp ổn định nhưng lại ham mê cờ bạc.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định được địa điểm mà các đối tượng tập kết chính là nhà riêng của Nguyễn Thị Hoa, chú phường Nghi Tân, thị xã Cửa Lò.
Vào chiều ngày 5 tháng 8, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác đã ập vào nhà riêng của Nguyễn Thị Hòa, bắt quả tang 9 con bạc đang say sưa sát phạt.
Tăng vật thu giữ tại chiếu bạc với tổng số tiền gần 100 triệu đồng tiền mặt, 10 bộ bài tú lơ khơ, 9 điện thoại di động.
Hiện công an thị xã Cửa Lò đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.